Trong những ngày gần đây, bà con các dân tộc vùng cao biên giới xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang được sự giúp đỡ của bộ đội vào vụ thu hoạch lúa nước.
Đây là thành quả sau một thời gian được bộ đội biên phòng đóng quân trên địa bàn xuống tận các bản làng.
Vận động hướng dẫn bà con bỏ dần làm rẫy dốc, khai hoang ruộng bậc thang trồng lúa nước.
Những ngày này, bà con dân tộc Khơ Mú, bản Hồi Thum, xã Nang Ngoi đang phấn khởi ra đồng thu hoạch vụ lúa mùa.
Cùng với niềm vui được mùa, bà con dân bản càng phấn khởi hơn khi được các anh bộ đội biên phòng Nang Ngoi xuống giúp sức hỗ trợ thu hoạch lúa.
Vất vả, con đi lính, một đứa con đi học là con bố mẹ, con bố mẹ không có người làm. Rất là cảm ơn là bộ đội xuống giúp. Nếu là con gia đình tự làm cả tháng không xong. Cảm ơn là bộ đội. Bản Huồi Thum nằm dưới chân núi Pusai Lai Leng, có gần 200 hộ gồm hai dân tộc Thái và Khơ Mú.
Cùng về đây trung lương đấu cật lập bản dựng mường.
Với mong muốn giúp đồng bào các dân tộc nơi đây thay đổi tập quán phương thức sản xuất canh tác lạc hậu.
Năm 2009, dưới sự chỉ đạo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nang Ngoi đã xây dựng mô hình giúp dân phát triển kinh tế.
Trong đó có mô hình thử nghiệm ruộng nước tại bản Huồi Thum. Không những cái nhiệm vụ thực hiện cái nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới mà còn là xây dựng cái thế trận lòng dân. Do vậy cho nên là từ năm 2009 cho tới nay thì đồn biên phòng đã tổ chức thực hiện nhiều cái mô hình hoạt động thiết thực nhằm.
Giúp dân là phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đặc biệt là trong cái xây dựng mô hình lúa nước tại bản Huồi Thum. Đồn đã cử cái lực lượng xuống giúp bà con từ các cái hoạt động bắt đầu gieo cấy cho tới khi là gặt lúa.
Thì đến hôm nay thì cơ bản là bà con cũng đã nhận thức được cái việc là xây dựng cái mô hình.
Là để bà con noi theo để phát triển cho các cái hộ khác là người ta cũng làm theo.
Lại một mùa vàng bội thu trên những thửa ruộng bậc thang dưới chân núi Pusai Lai Leng.
Điều này nói lên sự ấm no đang về với bà con dân bản.
Nhờ sự đồng hành của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nang Ngoi.
Cuộc sống của bà con dân tộc Thái, Khơ Mú, bản Hồi Thum đã có nhiều khởi sắc.